Khai nhận trước đó có quen biết và nảy sinh tình cảm với một cô gái trú tại thành phố Bắc Kạn. Sau đó cô gái này đã tự quay clip nóng của mình gửi cho Duy Anh. Khi cả hai xảy ra mâu thuẫn và chia tay, Duy Anh đã chia sẻ 3 video clip chứa nội dung văn hóa phẩm đồi trụy lên trên nhóm kín và yêu cầu người yêu cũ phải chuyển một số tiền nhất định thì mới gỡ các bài đăng và xóa video clip có chứa nội dung nhạy cảm. Do lo sợ, cô gái đã chuyển cho đối tượng số tiền hơn 2 triệu đồng.
cô gái đã chuyển cho đối tượng số tiền hơn hai triệu đồng
cô gái đã chuyển cho đối tượng số tiền hơn hai triệu đồng

Truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.